Chương trình hỗ trợ cho ba nhóm đối tượng. Thứ nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa muốn chuyển đổi số nhưng chưa có nhân lực và công nghệ. Nhóm thứ hai là doanh nghiệp chưa muốn chuyển đổi số.
Và nhóm thứ ba là doanh nghiệp chưa có khái niệm về chuyển đổi số.
Bên cạnh hướng đến chủ doanh nghiệp, chương trình ký kết trong năm đầu tiên.
Còn sẽ hoàn thiện hệ sinh thái dân cư trong khu công nghiệp.
Kết nối các doanh nghiệp để xây dựng siêu ứng dụng hỗ trợ phúc lợi cho người lao động.
Hy vọng từ các kết nối số sẽ tăng gắn bó của người lao động với doanh nghiệp.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất thành phố. Trong thời đại 4.0, chuyển đổi số đã trở thành một hành trình tất yếu của các doanh nghiệp. Bên cạnh sự trỗi dậy mạnh mẽ của công nghệ, thì giao diện người dùng và trải nghiệm người dùng nắm vai trò then chốt khi định hình lại toàn bộ tư duy về trải nghiệm người dùng trên nền tảng số. Trong
Chức năng, màu sắc hiện đại, giao diện dễ sử dụng thì tôi nghĩ là khách hàng sẽ ưu tiên. UI UX lúc này sẽ định hình các khách hàng tương tác với sản phẩm.
Đóng vai trò một giao dịch viên tận tình hướng dẫn để đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Như vậy, giao diện và trải nghiệm người dùng là một điểm chạm thiết yếu.
Trong hành trình dẫn đầu chuyển đổi số, xây dựng bản sắc và định vị thương hiệu nền tảng số.
UI là tất cả những bố cục màu sắc thiết kế, phông chữ hình ảnh của một sản phẩm trên nền tảng số.
UX lại là sự dung hòa của tính thẩm mỹ và khả năng tiếp cận cao.
Đối với lại những cái hệ thống dịch vụ của và tương tác với khách hàng ấy thì là người ta định nghĩa là các cái điểm chạm.
Thì là nó càng ngày nó càng được thể hiện ở trên các cái giao diện và ở trên các cái thiết bị.
Đặc biệt là các cái thiết bị cầm tay.
Nên là cái vấn đề là cuối cùng là cái việc mà làm sao tạo được cái sự thuận tiện cho người dùng.
Là một cái việc hết sức là cần thiết.
Một cái khách hàng người ta có thể sẵn sàng là cuốn hút người ta tìm hiểu các cái sản phẩm dịch vụ.
Cũng giống như là các cái sản phẩm của công ty.
Nếu như người ta cảm thấy được hấp dẫn.
Người ta cảm thấy được hấp dẫn thì người ta sẽ tăng cường thêm cái độ quan tâm và tìm hiểu.
Trong thời đại nền tảng số và ứng dụng hiện diện khắp nơi.
Nhận dạng thương hiệu không chỉ nằm trong những yếu tố truyền thống.
Như logo, slogan quảng cáo, câu nói thương hiệu.
Trải nghiệm khách hàng nói chung trở thành những yếu tố quan trọng nhất.
Trong việc giúp khách hàng nhận diện thương hiệu.
Đặc biệt, trải nghiệm người dùng và cách minh họa giao diện.
Cũng góp phần không nhỏ trong công cuộc làm nổi bật thương hiệu trong thời đại số.
Mọi cái khía cạnh của cái giao diện người dùng cũng như là trải nghiệm người dùng.
Thì đều được phân tích, thiết kế nhằm đem lại cái tính thẩm mỹ và cái sự tiện dụng cho người dùng.
Những cái sản phẩm tài chính, những cái chức năng tiện ích được khách hàng quan tâm.
Sẽ được ưu tiên sắp xếp tại những cái vị trí mà nó dễ nhận thấy nhất.
Và được thiết kế sao cho có thể thực hiện một cách nhanh chóng và ít thao tác nhất.
Bên cạnh đó thì.
Tất cả những cái bố cục như màu sắc, thiết kế, phông chữ, hình ảnh, vân vân. Thì.
Của sản phẩm thì đều được gắn với các yếu tố về nhận diện thương hiệu của An Bình Ba.
Cái giao diện nó khá là thân thiện, khách hàng dễ nhìn, dễ quan sát và dễ truy cập.
Chúng tôi cũng tạo ra những cái chức năng, những cái tính năng.
Mà chúng tôi cài đặt trên cái phần mềm hay trên các cái app.
Mà họ rất là dễ sử dụng, rất là dễ tiện dụng cho họ.
Khi mà họ cần thao tác một.
Cái hành động nào đó thì họ dễ dàng thao tác nó trên app hay là trên phần mềm.
Hay là trên trang web trong cái hoạt động mua hay bán.
Hay là chỉnh sửa lệnh hay là hủy lệnh, vân vân.
Các cái tính năng đó chúng tôi tích hợp cho nhà đầu tư một cách rất là rõ ràng và dễ sử dụng.
Giữa cuộc sống bận rộn, khi sự tập trung của mọi người ngày càng eo hẹp.
Thì UI UX chính là một trong những yếu tố.
Đưa doanh nghiệp tiên phong trên hành trình chuyển đổi số.
Tạo nên cầu nối tương tác với khách hàng.
Và đã đến lúc các thương hiệu nhận ra rằng.
Dẫn đầu chuyển đổi số này không chỉ là cuộc đua về công nghệ.
Mà còn là nỗ lực thấu hiểu người dùng.
Sau hơn 6 tháng triển khai thử nghiệm ứng dụng thông minh kết nối trực tuyến tuyên truyền,
Nhận tố giác và đảm bảo an ninh trật tự.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được gần 25.400 lượt người quan tâm.
Theo dõi, hơn 200 bài viết và clip tuyên truyền.
Vận động người dân trên địa bàn chung tay phòng ngừa tội phạm.
Cũng như xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân trong mắt người dân.
Trước đây, mỗi khi cần thông tin tuyên truyền.
Ban điều hành khu phố sẽ phải tổ chức gặp mặt trực tiếp các hộ dân để phổ biến hoặc họp bàn.
Nhưng trong thời gian giãn cách xã hội vì dịch Covid-19.
Thì cách làm đó không thể thực hiện được.
Để khắc phục khó khăn, Công an quận 12 cùng Ủy ban Nhân dân quận.
Đã đưa công nghệ thông tin vào công tác phòng ngừa tội phạm và cải cách hành chính.
Với chủ đề Vì quận 12 bình yên an toàn.
Đây là mô hình xây dựng các trang Zalo tích hợp chatbot trả lời tự động.
Khu phố 10, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 là một trong những địa phương áp dụng thành công mô hình này.
Từ khi mà công an phường là có triển khai cái mô hình Zalo.
Thì rất là tiện ích, rất là nhanh nhạy mà người dân rất là nhiệt tình ủng hộ.
Xây dựng cái hệ thống Zalo công an phường với dân, khu phố với dân.
Bảo vệ dân phố với dân, cho nó kịp thời thông tin đến người dân.
Những thông tin về các phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm.
Rồi là người dân người ta sẽ thông tin lại cho các cái cơ quan chức năng ở địa phương.
Những người lạ mặt là hoạt động là ẩn náu trên cái địa bàn.
Là các cái cơ quan chức năng là cũng giảm bớt được cái áp lực của công việc.
Hiện khu phố 10 có gần 2.000 hộ dân, đến nay đã có khoảng 80% hộ dân cài đặt và sử dụng kênh Zalo.
Vì quận 12 bình yên an toàn.
Để tương tác tố giác tội phạm, tìm hiểu phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo qua không gian mạng.
Đồng thời mọi thắc mắc liên quan đến thủ tục hành chính sẽ được trả lời hướng dẫn nhanh chóng.
Chính xác từ chính quyền phường cũng như quận.
Khi người dân chúng ta có thể là nhắn tin lên hoặc là trao đổi qua cái kênh Zalo này.
Để chúng ta biết về những loại thủ tục để cần thiết khi mà chúng ta đến.
Khi người dân đến là chúng ta sẽ liên hệ và giải quyết được ngay chứ không có mất cái thời gian để người dân đến.
Rồi phải đi về hay là đi lại nhiều lần để làm những cái thủ tục của mình.
Khi có những cái kênh tương tác này thì người dân có thể trực tiếp nhắn tin là xem những cái loại thủ tục hành chính của mình.
Để đảm bảo được cái việc mà chúng ta đi đến một lần, một cửa rồi chúng ta về chứ không có thể mà đi nhiều lần nữa.
Cũng từ mô hình trên, thông qua ứng dụng, Công an quận 12 đã tư vấn cung cấp thông tin nhanh chóng và hiệu quả đến người dân.
Các nội dung như cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Và các biện pháp chủ động phòng chống.
Thông tin tuyên truyền về công tác đảm bảo an ninh trật tự, thông tin phòng chống những âm mưu hoạt động chống phá.
Và công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Qua đó giúp người dân nắm bắt những kiến thức cơ bản về pháp luật, chủ động cảnh giác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Người dân có thể mà phản ánh bất cứ lúc nào, bất cứ khi nào về cái tình hình, những cái tình huống, những cái gì xảy ra.
Trên địa bàn của mình, trên cái gia đình mình hoặc là khu vực của mình ở đến với người dân.
Thì sau khi tiếp nhận.
Thì bộ phận thì công an quận chỉ đạo bộ phận giúp việc cũng như là sẽ tiếp nhận ngay và thông tin cũng như báo cáo.
Lại cho các đơn vị chức năng để tiếp nhận và xử lý ngay kịp thời.
Và cái thông tin đó để người và phản hồi lại cho người dân để người dân biết là chúng tôi đã tiếp nhận và xử lý.
Cho đến thời điểm hiện tại, Công an quận 12 đã thiết lập 15 tài khoản Zalo.
Trong đó có 4 tài khoản cấp quận gồm công an quận 12, đội cảnh sát giao thông, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.

công an quận mười bốn là công an cứu nạn cứu hộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội
Và các tài khoản phân quyền dành cho công an 11 phường.
Để tiếp tục duy trì phát huy hiệu quả của mô hình này trong việc giữ gìn bình yên an toàn cho nhân dân.
Công an quận 12 đã ký kết hợp tác lâu dài với đơn vị cung cấp ứng dụng.
Qua đó khai thác triệt để thế mạnh của ứng dụng này và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phòng ngừa đấu tranh các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Vừa rồi là những thông tin của thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Minh Thắng xin kính chào và hẹn gặp lại.